Mầm non là cấp học đầu tiên theo hệ thống giáo dục và là nền móng cho sự phát triển toàn diện của trẻ nhỏ.
Chính vì vậy, việc đầu tư phát triển chương trình giáo dục và đào tạo mầm non sẽ tạo nên một nguồn nhân lực chất lượng và đầy hứa hẹn cho đất nước.
Tại Việt Nam đã có nhiều chương trình giáo dục mầm non quốc tế được áp dụng.
Trong đó sử dụng bộ đồ chơi ghép theo sáng tạo của nhà giáo dục người Đức Friedrich Froebel được nhiều trường mẫu giáo lựa chọn.
Năm 1837, Friedrich Froebel là cha đẻ của trường mẫu giáo đầu tiên trên thế giới.
Ông cũng đã xây dựng bộ đồ chơi Gabe với thiên nhiên làm hình mẫu để giáo dục trẻ em.
Mục tiêu của ông là dạy cho trẻ em cách học, quan sát, suy luận, thể hiện và sáng tạo thông qua các trò chơi.
Sử dụng các triết lý về sự thống nhất và kết nối với nhau.
Điểm khác biệt giữa Đông Sinh KB so với các chương trình sáng tạo khác như bộ môn.
Hay những bộ môn nghệ thuật khác. Đó chính là 3D thì được thiết kế dưới dạng các mảnh ghép.
Có nghĩa là tất cả các tác phẩm thì đều không có sẵn.
Và nhiệm vụ của trẻ ở đây đó là trong một khoảng thời gian và không gian nhất định.
Với số lượng các chi tiết hạn chế thì các con phải làm như thế nào để có thể tạo ra được một tác phẩm.
Vừa đảm bảo đúng với yêu cầu của giáo viên đưa ra và đồng thời cái tác phẩm đó phải đảm bảo được tính thẩm mỹ cao.
Không những vậy, hàng năm, Đông Sim Kindergarten còn tổ chức cuộc thi Trí tuệ siêu việt cùng Gabe.
Để các em thể hiện được kỹ năng, tư duy sáng tạo với học cụ Gabe.
Thông qua cuộc thi này giúp các em phát triển khái niệm về số, không gian và tư duy khoa học.
Thông qua việc quan sát, phân tích, tìm tòi.
Ngoài ra, trẻ em còn được tự mày mò thực hành các hoạt động khác nhau.
Từ đó giúp phát triển khả năng xử lý và giải quyết vấn đề theo từng hoàn cảnh nhất định.
Mình thấy con sáng tạo hơn.
Ngày xưa thì con cũng có chơi Lego, có chơi xếp hình.
Nhưng mà cái việc mà sắp xếp lại những cái hình thù trong cái giáo cụ đấy.
Thì nó có cái mới mẻ hơn so với lại việc là xếp hình.
Với cả là học bộ môn này thì có một cái hay là.
giáo cụ phát triển tư duy sáng tạo
Giáo cụ phát triển tư duy sáng tạo cho trẻ em luôn được ngành giáo dục quan tâm và phát triển qua nhiều năm.
Được nghiên cứu phù hợp với sự phát triển của trẻ em theo từng giai đoạn.
Từ đó giúp các em thích nghi với sự phát triển của xã hội xung quanh mình.
Hàn Quốc thì Dongsim KB đã được triển khai với quá trình là hơn 20 năm.
Và được áp dụng cho trẻ lứa tuổi từ 2 cho đến 6 tuổi.
Và vì các con được làm quen với chương trình Đam mê từ nhỏ.
Vì vậy mà các con có một trí sáng tạo trong cái cách giải quyết vấn đề.
Cũng như là trong mọi cái vấn đề trong cuộc sống xung quanh.
Trẻ được học về cách phán đoán, phân tích tất cả các sự vật hiện tượng xung quanh.
Và từ đó thì sẽ dễ dàng biến đổi cái lối tư duy cơ bản của trẻ.
Thành lối tư duy cụ thể và có chiều sâu.
Điều này thì rất là tốt cho trẻ ở lứa tuổi mầm non.
Và vì vậy, chính vì những cái lý do đó, không chỉ ở tại Hàn Quốc.
Mà tại hệ thống của Dongsim Kindergarten thì chúng tôi cũng lựa chọn Dongsim Gabe.
Là một bộ môn học chính trong nhà trường.
Thực tế cho thấy đất nước phát triển.
Cần sự đóng góp của các cá nhân cộng đồng có tư duy sáng tạo.
Phát triển nguồn năng lực bản thân và biết hợp tác để cùng phát triển.
Với sự phát triển, mở rộng của các mô hình giáo dục mầm non tiên tiến.
Là tiền đề để Việt Nam phát triển theo hướng bền vững trong tương lai.